Ngày 29 tháng 10, tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 6, Quốc hội dành cả ngày thảo luận ở hội trường.
Về kết quả thực hiện dự toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Ý kiến các đại biểu cho rằng cần khắc phục tình trạng dàn trải trong đầu tư công.
Bảo đảm kỷ luật ngân sách nhà nước, tình trạng lãng phí xảy ra ở nhiều lĩnh vực.
Nổi cộm là trong đầu tư xây dựng cơ bản.
Ngành y tế, nhất là y tế cơ sở và ngành giáo dục và đào tạo.
Nhất là giáo dục mầm non và trung học cơ sở đang phải chịu rất nhiều khó khăn và áp lực lớn.
Điều đáng lo ngại là y bác sĩ trực tiếp điều trị bệnh, giáo viên trực tiếp giảng dạy đã thiếu hụt.
Nay càng thiếu hụt trầm trọng hơn do bị cắt giảm biên chế một cách cơ học, bất hợp lý.
Cùng bàn về vấn đề lãng phí đầu tư công, báo Lao động có bài.
Nhức nhối căn bệnh đầu tư dàn trải, lãng phí.
Dù đánh giá cao những nỗ lực trong thực hiện cân đối thu chi ngân sách nhà nước.
Đa số đại biểu Quốc hội đều bày tỏ băn khoăn, lo lắng tình trạng đầu tư công còn dàn trải, lãng phí.
Đặc biệt hiện tại số lượng dự án dở dang rất lớn.
Về giải pháp đối với vấn đề này, nhiều đại biểu cho rằng chính phủ phải căn cứ vào nguồn thu.
Nếu có nguồn thu cân đối được mới giao dự án, không thể coi ngân sách là chiếc bánh phải chia đều.
Thậm chí có đại biểu còn đề nghị điều tra, xử lý nghiêm các dự án đầu tư công bị thất thoát.
Có như vậy mới làm gương cho các dự án khác.
Đối với phiên chất vấn sáng ngày 30 tháng 10, báo Tuổi Trẻ đặt ra vấn đề.
Vấn đề nóng nào sẽ được chất vấn?
Sáng nay Quốc hội sẽ bước vào nội dung chất vấn và trả lời chất vấn.
Về việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và chất vấn từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ tư.
Báo Tuổi Trẻ đã ghi nhận một số ý kiến của các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Chờ đợi sẽ chất vấn.
Đại biểu Hà Nội đặt vấn đề về trách nhiệm thực hiện nghị quyết Trung ương.
Đặc biệt là những vấn đề các bộ trưởng thông qua trả lời các đại biểu Quốc hội.
Tại các kỳ họp trước đã hứa với Quốc hội, nay thực hiện đến đâu?
Hay vấn đề giáo dục thiếu triết lý, hình mẫu, những bất cập quản lý đất công, ai chịu trách nhiệm?
Tình trạng nước biển dâng ở đồng bằng sông Cửu Long đang thực sự đáng lo ngại, giải quyết ra sao?
Sự việc vứt con đẻ từ tầng 31 xảy ra vào ngày 23 tháng 10 vừa qua.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội giết hoặc vứt bỏ con mới đẻ.
Trong một bình luận phê phán báo Nhân dân hôm nay có bài.
Tình trạng xuống cấp trong lối sống của một bộ phận giới trẻ.
Thời gian qua, lối sống buông thả, ích kỷ, thiếu lý tưởng ở một bộ phận giới trẻ dường như không còn là hiện tượng cá biệt.
Đây là một trong những nguyên nhân chính dẫn tới sự gia tăng tội phạm và tệ nạn xã hội ở tuổi vị thành niên.
Đáng nói để xảy ra hiện tượng này có trách nhiệm từ chính các cá nhân, gia đình cũng như toàn xã hội.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 5 và trang 8.
Thông tin về việc Indonesia.
Tiếp tục chứng kiến một tai nạn hàng không thảm khốc khi chiếc máy bay mới toanh của hãng Lion Air.
Chở theo 189 người gặp nạn chỉ 13 phút sau khi cất cánh ngày 29 tháng 10.
Được đăng tải trên nhiều số báo ra ngày hôm nay.
Báo Tuổi Trẻ ngày hôm nay có bài viết.
Máy bay rơi ở Indonesia chờ đợi phép màu.
Khả năng tìm thấy người sống sót gần như bằng không.
Khi mà các nhân viên cứu hộ bắt đầu tìm thấy các phần thi thể chiều ngày 29 tháng 10.
Indonesia cũng đã xác định được vị trí hai hộp đen của máy bay.
Manh mối quan trọng nhất để xác định nguyên nhân tai nạn.
Cơ quan tìm kiếm và cứu hộ Indonesia tuyên bố vào chiều ngày 29 tháng 10.
Nguyên nhân vụ rơi máy bay Boeing 737 của Lion Air trên chặng Jakarta Pangkal Pinang vẫn là một dấu hỏi lớn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.